Đảng bộ tỉnh Kiên Giang khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 342 đại biểu chính thức.
Đại diện cho hơn 59.590 đảng viên trong toàn Đảng bộ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dự và chỉ đạo đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, tỉnh Kiên Giang đã có bước phát triển khá nhanh và toàn diện trên các lĩnh vực.
Công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị được tập trung chỉ đạo thực hiện.
Nhất là thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và 12.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Trên lĩnh vực kinh tế phát triển ổn định, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt hơn 7,2% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người tăng từ 1.630 đô la Mỹ năm 2015 lên hơn 2.450 đô la Mỹ năm 2020.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Kiên Giang lần thứ 11 sẽ diễn ra đến hết ngày 17 tháng 10.